Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Hà Nội đã xây dựng phương án tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Hà Nội sẽ thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động, duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ để tuần tra kiểm soát.
Xử lý rứt điểm các vi phạm giao thông, nhất là người điều khiển phương tiện giao thông có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Xử lý tình trạng xe chở khách quá số người quy định, chèn ép, tăng giá vé, công khai số điện thoại đường dây nóng rộng rãi trên phương tiện.
Thông tin đại chúng trên website để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của cơ quan, đơn vị và người dân.
Số điện thoại phản ánh trong lĩnh vực giao thông và tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông theo các số trên màn hình.